Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận đã mua thuốc lá điếu nhập lậu từ một cửa khẩu của tỉnh Long An.
Giáp biên giới với Campuchia và vận chuyển đến giao cho chủ tiệm tạp hóa để tiêu thụ.
Mỗi lần như vậy, các đối tượng giao dịch từ 1.000 đến 8.000 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó, vào khoảng 5 giờ 20 phút ngày 17 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra, phát hiện, bắt quả tang đối tượng Lê Văn Đờn, 37 tuổi.
Thường trú tại tỉnh Long An, Trần Văn Ngay, 20 tuổi và Nguyễn Văn Phước, 28 tuổi, cùng thường trú tại tỉnh Tây Ninh.
Đã và đang giao thuốc lá điếu nhập lậu cho đối tượng Phạm Ngọc Hằng, 55 tuổi, chủ tiệm tạp hóa Ngọc Hằng.
Tại B29 đường Phan Chu Trinh, khu phố 1, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ 17 kiện hàng, trong đó có chứa 8,5 ngàn bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu Z và Hero.
Một cặp biển số trong xe ô tô biển kiểm soát 62A 23125.
Tiến hành kiểm tra trong nhà Phạm Ngọc Hằng, cơ quan công an còn phát hiện 4 kiện hàng có chứa hơn 1,2 ngàn bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Mang các loại nhãn hiệu. Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Võ Thị Diệu Huyền, thường gọi là Trang, 45 tuổi.
Chú tại tỉnh Long An là đầu mối cung cấp thuốc lá lậu cho Hằng và Nguyễn Hoàng Vũ, 29 tuổi, cùng quê với Hiền.
Đã được Hiền nhờ chở thuốc lá lậu giao cho Hằng.
Bước đầu, các đối tượng thừa nhận đã mua thuốc lá điếu nhập lậu từ một cửa khẩu của tỉnh Long An.
Giáp với biên giới Campuchia, vận chuyển đến giao cho chủ tiệm tạp hóa Ngọc Hằng, phường Quang Vinh.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Dạ, tôi được ông Nguyễn Chí thuê từ chở thuốc lá từ trong cột mốc 96, tỉnh Long An.
Đức Hòa, là chạy từ cột mốc 96 xuống tới Biên Hòa, giao cho tạp hóa, ảnh trả công cho tôi một chuyến được 1 triệu.
Được biết, Hằng là đầu mối trung chuyển tiêu thụ thuốc lá điếu nhập lậu của nhóm đối tượng trên từ đầu tháng 4 năm hai nghìn.
Mỗi lần các đối tượng giao dịch từ 1.000 đến 8.000 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Trong quá trình mua bán, vận chuyển và tiêu thụ, các đối tượng thường gắn biển số xe giả.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng để tẩu thoát khi bị phát hiện.
Các đối tượng là dùng trung chuyển xe ô tô tải, ô tô con giao nhận ở các bãi đất trống ở Campuchia.
Sau đó là lợi dụng đêm khuya vắng vẻ.
Thời điểm từ 23 giờ tới 5 giờ sáng là các đối tượng vận chuyển với tốc độ rất nhanh.
Về đến đây thì là đã giao ước trước là giao nhận hàng.
Đây là tại cái điểm mà mình bắt giữ hôm nay là điểm trung chuyển. Mỗi lần giao nhận thời gian là từ 5 tới 7 phút.
Việc triệt xóa thành công nhóm đối tượng trên đã ngăn chặn và đẩy lùi nạn nhập lậu thuốc lá điếu vào địa bàn Đồng Nai.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên lĩnh vực kinh tế.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can nhằm xử lý nghiêm minh hành vi vi phạm của đối tượng theo đúng pháp luật.